Điện Biên Phủ có phía Tây giáp với biên giới Việt Lào. Điều này cho thấy đây là một địa bàn hết sức quan trọng, vì nếu chiếm được sẽ khống chế được miền Tây Bắc Việt Nam, Thượng Lào và một phần miền Nam Trung Quốc.
Hơn 65 năm trước, nhận thấy được điều này, Pháp Mỹ đã xây dựng nơi đây thành một cứ điểm được đánh giá là hùng mạnh nhất Đông Dương.
Chúng coi đây là pháo đài bất khả xâm phạm. Chúng âm mưu biến Điện Biên Phủ thành bàn đạp xâm lược Đông Dương.
Trong chiến dịch Thu Đông năm 1953-1954, Pháp tập trung tại tập đoàn cứ điểm Điện Biên Phủ một lực lượng quân sự lớn với 16.200 lính và nhiều vũ khí mạnh.
Hai sân bay Mường Thanh và Hồng Cúm mỗi ngày có thể vận chuyển khoảng 200 đến 300 tấn hàng và thả dù từ 100 đến 150 tên địch, đảm bảo nguồn tiếp viện cho quân Pháp trong quá trình tác chiến.
Trước mưu đồ của kẻ thù, dân tộc ta đã cùng nhau hiệp lực chuẩn bị về mọi mặt để mở cuộc tiến công vào Điện Biên Phủ.
Ở tiền tuyến, các chiến sĩ được học tập chính trị, rèn luyện vũ trang. Ở địa phương chúng ta tiến hành cải cách ruộng đất, mở rộng sản xuất. Tất cả hoạt động đều hướng về Điện Biên.
Sau khi phân tích tình hình các chiến trường, Hồ Chủ tịch và Bộ Chính trị Trung ương Đảng ta quyết định tập trung lực lượng mở chiến dịch tiêu diệt tập đoàn cứ điểm của địch ở Điện Biên Phủ.
Giải phóng hoàn toàn Tây Bắc. Đại tướng Tổng tư lệnh Võ Nguyên Giáp được cử làm chỉ huy chiến dịch Điện Biên Phủ.
Với ý nghĩa đặc biệt quan trọng của chiến dịch, Bộ Chính trị và Tổng quân ủy đã quyết định tập trung 4 đại đoàn bộ binh, một đại đoàn công pháo với tổng quân số trên 40.000 người.
Phương châm tác chiến ban đầu của chiến dịch Điện Biên Phủ là đánh nhanh, thắng nhanh, sau được thay đổi thành đánh chắc, tiến chắc.
Do đánh giá lại tính chất phòng ngự.
Và so sánh lực lượng.
Chiến dịch chia làm 3 giai đoạn. Đợt 1 từ ngày 13 đến ngày 17 tháng 3 năm 1954.
Quân ta đã mưu trí dũng cảm tiêu diệt gọn cứ điểm Him Lam và Độc Lập, bức hàng cứ điểm Bản Kéo, phá vỡ cửa ngõ phía Bắc của tập đoàn cứ điểm Điện Biên Phủ.
Diệt và bắt sống trên 2.000 tên địch, phá hủy 25 máy bay, xóa sổ một trung đoàn, uy hiếp sân bay Mường Thanh.
Tư lệnh pháo binh Pháp ở Điện Biên Phủ.
Bất lực trước pháo binh của ta đã dùng lựu đạn tự sát.
Đợt hai từ ngày 30 tháng 3 đến ngày 30 tháng 4 năm một nghìn.
Quân ta đồng loạt tiến công các cứ điểm phía đông, phân khu trung tâm thắt chặt vòng vây, chia cắt và liên tục tiến công, kiểm soát sân bay Mường Thanh.
Hạn chế tiếp viện của địch cho tập đoàn cứ điểm.
Địch hết sức ngoan cố, muốn kéo dài thời gian.
Tướng Nava hy vọng đến mùa mưa ta phải giãn vòng vây.
Đây là đợt tấn công dai dẳng dài ngày nhất, quyết liệt nhất, gay go nhất.
Ta và địch giành giật nhau từng tấc đất, từng đoạn giao thông hào.
Đặc biệt, tại đồi C1, ta và địch giằng co tới 20 ngày, đồi A1 giằng co tới 30 ngày.
Sau đợt tấn công thứ hai, khu trung tâm Điện Biên Phủ đã nằm trong tầm bắn các loại súng của ta.
Quân địch rơi vào tình trạng bị động, mất tinh thần cao độ.
Đợt 3, từ ngày 1 tháng 5 đến ngày 7 tháng 5 năm 1975.
Quân ta đánh chiếm các cứ điểm phía đông và mở đợt tổng công kích tiêu diệt toàn bộ tập đoàn cứ điểm Điện Biên Phủ.
Đêm ngày 6 tháng 5 năm 1954, tại đồi A1, trận chiến đấu giữa ta và địch diễn ra quyết liệt.
Quân ta ào ạt xông lên tiêu diệt các lô cốt và dùng thuốc nổ phá các hầm ngầm.
Tên quan tư chỉ huy đội A1 và khoảng 400 tên địch còn sống sót đã phải xin đầu hàng.
10 h 30 phút ngày bảy tháng 5 năm 1954.
Quân ta chiếm sở chỉ huy của địch.
Tướng Đờ Cát cùng toàn bộ bộ tham mưu và binh lính tập đoàn cứ điểm Điện Biên Phủ phải ra hàng.
Lá cờ quyết chiến quyết thắng của quân đội ta tung bay trên nóc hầm chỉ huy của địch.
Ngay trong đêm đó, quân ta tiếp tục tiến công phân khu Nam, đánh địch tháo chạy về Thượng Lào.
Đến 24 giờ, toàn bộ quân địch đã bị bắt làm tù binh.
Chiến dịch Điện Biên Phủ đã toàn thắng.
trải qua năm mươi sáu ngày đêm chiến dịch điện biên phủ
Sáu ngày đêm chiến đấu kiên cường và anh dũng trong điều kiện khoét núi ngủ hầm, mưa dầm, cơm vắt.
Máu trộn bùn non, gan không núng, chí không mòn.
Quân và dân ta đã loại khỏi vòng chiến đấu 16.200 sinh lực địch.
Thu hồi toàn bộ vũ khí, trang bị quân sự, bắn rơi nhiều máy bay.
Xóa sổ hoàn toàn tập đoàn cứ điểm quân sự mạnh nhất Đông Dương của quân đội Pháp.
Điện Biên Phủ là một trong những trận quyết chiến chiến lược trong lịch sử Việt Nam.
Là đòn tiến công tiêu diệt lớn nhất của quân đội ta.
Quyết định số phận quân đội viễn chinh Pháp trong cuộc chiến tranh Đông Dương.
Chiến thắng đó không những là minh chứng hùng hồn cho sức mạnh.
Tính sáng tạo và độc đáo của chiến tranh nhân dân Việt Nam thời đại Hồ Chí Minh.
Tầm nhìn chiến lược của Bộ Chính trị và Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Sự chủ động sáng tạo của Tổng quân ủy và Bộ Tổng tư lệnh, trực tiếp là Đảng ủy và Bộ Chỉ huy chiến dịch.
Mà còn thể hiện tinh thần chiến đấu mưu trí dũng cảm ngoan cường của quân và dân ta.
Chiến dịch Điện Biên Phủ là một chiến dịch điển hình trong lịch sử cuộc kháng chiến chống thực dân Pháp của quân và dân ta.
Đánh thắng quân xâm lược viễn chinh Pháp có tiềm lực quân sự mạnh, vũ khí trang bị hiện đại.
Chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ là chiến công lớn nhất, trói lọi nhất của toàn Đảng, toàn quân và toàn dân ta.
trong cuộc kháng chiến chống thực dân pháp xâm lược một nghìn chín trăm bốn mươi năm một nghìn chín trăm năm mươi bốn
Thắng lợi của chiến dịch Điện Biên Phủ là sự phát triển đến đỉnh cao của nghệ thuật quân sự.
Nghệ thuật chiến dịch Việt Nam trong kháng chiến chống thực dân Pháp xâm lược.
Góp phần đánh bại kế hoạch Nava, làm tiêu tan hy vọng của Pháp và can thiệp Mỹ.
Hòng xoay chuyển cục diện chiến tranh Đông Dương, tìm lối thoát danh dự.
Đồng thời tạo nên bước ngoặt vĩ đại trong lịch sử cách mạng Việt Nam.
Quyết định đến việc ký hiệp định Geneva về lập lại hòa bình ở Việt Nam, Lào và Campuchia.
Chiến thắng vĩ đại ở Điện Biên Phủ.
Không chỉ ghi vào lịch sử dân tộc Việt Nam như một mốc son rực sáng nhất trong thế kỷ XX.
Mà ý nghĩa và tầm vóc của sự kiện lịch sử trọng đại này không hề phai mờ.
Trái lại, những bài học lịch sử vẫn còn nguyên giá trị trong sự nghiệp xây dựng.
Và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Chiến thắng này góp phần quyết định đập tan hoàn toàn dã tâm xâm lược của thực dân Pháp và can thiệp Mỹ.
Buộc chúng phải ký Hiệp định Geneva, kết thúc chiến tranh ở Đông Dương.
Mở ra một thời kỳ mới cho cách mạng Việt Nam, Lào và Campuchia.
Góp phần quan trọng đối với phong trào giải phóng dân tộc.
Mở đầu sự sụp đổ của chủ nghĩa thực dân cũ trên phạm vi toàn thế giới.
Đúng như Chủ tịch Hồ Chí Minh đã viết.
Điện Biên Phủ như là một cái mốc trói lọi bằng vàng của lịch sử.
Nó ghi rõ nơi chủ nghĩa thực dân lăn xuống dốc và tan rã.
Đồng thời, phong trào giải phóng dân tộc khắp thế giới đang lên cao đến thắng lợi hoàn toàn.
Đó là thắng lợi vĩ đại của nhân dân.
Ta mà cũng là thắng lợi chung của tất cả các dân tộc bị áp bức trên thế giới.
Chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ mang tầm vóc thời đại.
Có ý nghĩa to lớn, là sự kết tinh của nhiều nhân tố.
Trong đó quan trọng nhất là sự lãnh đạo sáng suốt của Đảng và Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Của chủ nghĩa yêu nước, tinh thần cách mạng, sức mạnh đại đoàn kết toàn dân tộc.
Bản lĩnh và trí tuệ Việt Nam.
Của ý chí quyết chiến quyết thắng và sức mạnh của quân đội nhân dân.
Lực lượng vũ trang nhân dân Việt Nam.
Chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ đã kết thúc thắng lợi cuộc kháng chiến 9 năm.
Chống thực dân Pháp và can thiệp Mỹ.
Chấm dứt hoàn toàn ách xâm lược của thực dân Pháp trên đất nước ta.
Và các nước trên bán đảo Đông Dương.
Bảo vệ và phát triển thành quả cách mạng tháng 8 năm một nghìn.
Chiến thắng Điện Biên Phủ mở ra giai đoạn cách mạng mới.
Tiến hành cách mạng xã hội chủ nghĩa ở miền Bắc.
Đấu tranh giải phóng miền Nam, thống nhất Tổ quốc, đưa cả nước đi lên chủ nghĩa xã hội.
Chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ đã làm tăng niềm tự hào dân tộc.
Niềm tin tưởng tuyệt đối vào sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Do Chủ tịch Hồ Chí Minh sáng lập và rèn luyện.
Cổ vũ toàn Đảng, toàn dân, toàn quân một lòng một dạ chiến đấu dưới lá cờ vẻ vang của Đảng.
Vì nền độc lập tự do của Tổ quốc, vì hạnh phúc của nhân dân.
Chiến thắng Điện Biên Phủ mang tầm vóc thời đại.
Góp phần to lớn vào phong trào đấu tranh vì hòa bình tiến bộ của nhân loại.
Chiến thắng Điện Biên Phủ giáng một đòn chí mạnh vào nền móng của thực dân Pháp và can thiệp Mỹ.
Đánh sập thành lũy của chủ nghĩa thực dân cũ ở vị trí sung yếu nhất.
Đánh dấu sự sụp đổ của chủ nghĩa thực dân cũ trên phạm vi toàn thế giới.
Báo hiệu sự thất bại chiến lược toàn cầu phản cách mạng của chủ nghĩa thực dân mới do đế quốc Mỹ cầm đầu.
Chiến thắng Điện Biên Phủ của dân tộc ta đã chứng minh một chân lý của thời đại.
Các dân tộc bị áp bức, bị xâm lược nếu có ý chí kiên cường và đường lối đúng đắn, sáng tạo.
Biết đoàn kết đấu tranh vì độc lập tự do thì dân tộc đó nhất định thắng lợi.
Chân lý đó đã thôi thúc và cổ vũ các nước thuộc địa ở châu Á, châu Phi, Mỹ Latin.
Đứng lên đấu tranh tự giải phóng, thoát khỏi ách xâm lược của chủ nghĩa thực dân đế quốc.
Thắng lợi của chiến dịch Điện Biên Phủ trước hết bắt nguồn từ sự lãnh đạo chỉ đạo đúng đắn.
Sáng suốt của Đảng và Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Trong suốt cả cuộc kháng chiến, nhất là ở những thời điểm có tính bước ngoặt quan trọng của cuộc chiến tranh.
Đảng ta và Chủ tịch Hồ Chí Minh luôn luôn nắm vững lý luận khoa học của chủ nghĩa Mark Lenin.
Phát động cuộc chiến tranh nhân dân, toàn dân, toàn diện, xây dựng và sử dụng lực lượng vũ trang cách mạng làm nòng cốt.
Chúng ta đánh địch bằng cả sức mạnh của thời đại ngày nay trong sự kết hợp chặt chẽ.
Với kinh nghiệm truyền thống của dân tộc, của nhân loại, đánh định.
Bằng sức mình là chính, đồng thời tranh thủ tối đa sự ủng hộ mọi mặt của các nước xã hội chủ nghĩa và bè bạn khắp Nam Châu.
Chủ động tạo nên sự chuyển hóa căn bản về thế và lực, làm cho sức ta càng đánh càng mạnh.
Và đẩy quân địch vào tình thế ngày càng khốn đốn, phải đầu hàng vô điều kiện.
Chiến thắng Điện Biên Phủ còn bắt nguồn từ tình đoàn kết trong sáng thủy chung của nhân dân và quân đội ba nước Việt Nam, Lào, Campuchia.
Trên một chiến hào chống kẻ thù chung.
Và sự ủng hộ to lớn trí tình, trí nghĩa, có hiệu quả về vật chất và tinh thần của các nước xã hội chủ nghĩa anh em.
Cùng với sự cổ vũ động viên của các nước bạn bè, các đảng cùng chí hướng, của nhân loại tiến bộ.
Chiến thắng Điện Biên Phủ là chiến thắng chung của các nước trên bán đảo Đông Dương.
Chiến thắng của phong trào cộng sản và công nhân quốc tế, của phong trào đấu tranh vì hòa bình, tiến bộ xã hội trên toàn thế giới.
Thắng lợi của chiến dịch Điện Biên Phủ khẳng định.
Sự trưởng thành vượt bậc của quân đội nhân dân Việt Nam.
Khi mới thành lập, quân đội ta mới có 34 chiến sĩ với vũ khí thô sơ, tầm vông, giáo mát.
Dưới sự lãnh đạo giáo dục rèn luyện của Đảng và Bác Hồ.
Quân đội ta đã không ngừng lớn mạnh, càng đánh càng mạnh, trưởng thành về mọi mặt.
Ngày 7 tháng 5 năm 1954 đã đi vào lịch sử của dân tộc Việt Nam và thế giới.
Điện Biên Phủ là một trong những thắng lợi có ý nghĩa quyết định của cuộc chiến tranh giải phóng.
Của nhân dân Việt Nam trong thời đại Hồ Chí Minh.
Đây là cơ sở quan trọng để toàn Đảng, toàn quân và toàn dân ta vững tin.
Dám đánh, quyết đánh và đánh thắng Mỹ, giải phóng hoàn toàn miền Nam, thống nhất đất nước.
Năm năm đã trôi qua, ý nghĩa và giá trị lịch sử của chiến thắng Điện Biên Phủ.
Vẫn còn nguyên giá trị đối với dân tộc Việt Nam và cả nhân loại yêu chuộng hòa bình trên thế giới.
Xứng đáng được ghi vào lịch sử dân tộc ta như một Bạch Đằng, một Chi Lăng hay một Đống Đa.
Trong thế kỷ 20.
Và đã đi vào lịch sử thế giới như một chiến công trói lọi đột phá thành trì.
Của hệ thống nô dịch thuộc địa của chủ nghĩa đế quốc.
Kỷ niệm 65 năm chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ.
Chúng ta càng thêm tự hào về truyền thống vẻ vang của dân tộc Việt Nam.
Tự hào về Tổ quốc ta, Đảng ta, nhân dân ta và sự nghiệp cách mạng của quân và dân ta.
Sự thay đổi kỳ diệu của đất nước trong hòa bình nhắc nhở chúng ta phải ra sức phấn đấu.
Để xứng đáng với sự hy sinh của thế hệ cha anh đi trước.
Dù phía trước còn nhiều nguy cơ thách thức, nhưng chúng ta tin tưởng chắc chắn rằng.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng, truyền thống quyết chiến quyết thắng của quân và dân ta.
Không ngừng được phát huy, công cuộc đổi mới tiếp tục đạt được những thành tựu to lớn.
Toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta ra sức phấn đấu, tiếp tục đi theo con đường cách mạng.
Mà Đảng, Bác Hồ và các thế hệ cách mạng đi trước đã chọn đời cống hiến.
Kiên định chủ nghĩa Mác Lênin, tư tưởng Hồ Chí Minh, lý tưởng độc lập dân tộc.
Gắn liền với chủ nghĩa xã hội, đẩy mạnh toàn diện và đồng bộ công cuộc đổi mới.
Vì một nước Việt Nam dân giàu, nước mạnh, dân chủ, công bằng, văn minh.
Chương trình tạm dừng ở đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.